Trong khuôn khổ hội nghị cấp cao ASEAN 37, chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị cấp cao ASEAN Cộng 3 lần thứ 23.
Tham dự hội nghị có Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in, Thủ tướng Nhật Bản Suga Yoshihide, Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường và các nhà lãnh đạo ASEAN.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Được ra đời trong bối cảnh khủng hoảng kinh tế tài chính năm 1997.
Kinh nghiệm ứng phó các tình huống khủng hoảng đã trở thành điểm mạnh của hợp tác ASEAN Cộng 3 trong suốt hơn 2 thập kỷ qua. Trước những thách thức chưa từng có của đại dịch Covid-19 gây ra, các nước ASEAN Cộng 3 tiếp tục phát huy thế mạnh trong hơn 2 thập kỷ đó, kịp thời hợp tác và phối hợp ứng phó với các tác động của dịch bệnh. Đúng 7 tháng trước đây, khi dịch Covid-19 bắt đầu.

Về tăng cường hợp tác ASEAN cộng 3, nâng cao tự cường kinh tế và tài chính trước những thách thức đang nổi lên.